Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu đoàn công tác Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Đồng Nai về tình hình kinh tế xã hội quý 1 năm 2018 và công tác mặt trận thời gian qua.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn biểu dương, ghi nhận những kết quả mà tỉnh Đồng Nai đã đạt được trong thời gian qua.
Về phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc.
Đồng chí cho rằng Đồng Nai là địa bàn tập trung đông đồng bào Công giáo nhất cả nước, do đó tỉnh cần tăng cường vận động.
Để bà con giáo dân đóng góp nhiều hơn nữa trong phát triển kinh tế xã hội, tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Ngoài ra, đồng chí đề nghị tỉnh cần chú ý chăm lo đời sống vật chất và tinh thần công nhân lao động để họ yên tâm sản xuất.
Ngoài nâng cao đời sống vật chất cho người dân ở vùng nông thôn, Đồng Nai cần chú ý xây dựng môi trường xanh sạch đẹp.
Về công tác mặt trận, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị cần nâng cao chất lượng việc tập hợp, phản ánh ý kiến, kiến nghị của cử tri, tăng cường giám sát.